Đã có 528 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến ngày hôm nay là hơn 4,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là hơn 4 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 300.000 liều.
Tối nay Việt Nam có thêm 2.570 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.817 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là hơn 5.300 ca.
Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 7 có 36 ca tử vong, trong đó 32 ca tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tình trạng hàng trăm người chen chúc xếp hàng trước cổng viện tại phường Đại Kim.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội để chờ xét nghiệm covid mười chín.
Chiều nay, Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế thông báo dừng lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại viện.
Cụ thể, từ sáng ngày hôm nay, lượng người đến xét nghiệm COVID-19 đã tăng đột biến.
Chủ yếu là những người hoạt động trong lĩnh vực vận tải đã ồ ạt đến sau khi các chốt kiểm dịch ở Hà Nội.
Và các tỉnh siết chặt quản lý người ra vào, cần phải có giấy xét nghiệm PCR với COVID-19.
Đại diện Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế khuyến cáo người dân.
Nên đăng ký xét nghiệm online hoặc qua điện thoại.
Do hiện tại năng lực xét nghiệm của viện chỉ có thể tiếp nhận từ 300 đến 350 mẫu mỗi ngày.
Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF và công ty dược Việt Nam Vabiotech cho biết.
Lô vaccine Sputnik V thử nghiệm đầu tiên đã được sản xuất ở Việt Nam.
Các mẫu thử nghiệm từ lô vaccine sẽ được chuyển đến Viện Gamaleya của Nga.
Để kiểm tra chất lượng.
RDIF và Vabiotech đang tích cực triển khai chuyển giao công nghệ vaccine.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Bộ Y tế đã phê duyệt sử dụng khẩn cấp vaccine Sputnik V.
Đây là vaccine đầu tiên được phê duyệt trên thế giới và cho đến nay.
Vaccine này đã được phê duyệt và sử dụng ở hơn 60 quốc gia.
Sputnik V sử dụng công nghệ vector, cơ chế của nó là sử dụng virus vô hại.
Đưa protein của ncov vào tế bào người, giúp kích thích phản ứng của hệ miễn dịch.
Theo kết quả các thử nghiệm lâm sàng được công bố, vaccine Sputnik V hiệu quả 91.
Và là một trong ba loại vaccine có hiệu quả cao nhất trên thế giới chống lại virus SARS-CoV-2.
Sáng nay, Công an phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang kiểm tra đột xuất.
Một cơ sở cầm đồ trên địa bàn phường, phát hiện hàng trăm xe mô tô cầm cố không giấy tờ và không chính chủ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở cầm đồ Trung Hậu thuộc tổ 11 khóm Bình Đức 5.
Phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên do bà Lê Thị Thu Ba làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện có 119 chiếc xe mô tô các loại.
Trong đó có 9 xe mô tô không có giấy chứng minh chủ sở hữu và 104 xe mô tô cầm cố không chính chủ.
Công an phường Bình Đức đã tiến hành lập biên bản tạm giữ 9 xe mô tô nói trên.
Để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Thi hành lệnh khám xét tại chỗ ở đối với bị can Nguyễn Thị Khánh Linh và Mai Thùy Diệu.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Kiểm tra kho chứa thuốc và thực phẩm chức năng đông y tại đường Ngô Quyền.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam do Diệu và Linh kinh doanh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tạm giữ hàng nghìn lọ thuốc đông y.
Và gần 500 kg bột nguyên liệu các loại, viên nén, thuốc trị viêm mũi.
Giảm cân, tiểu đường cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Diệu và Linh khai nhận đã mua nguyên liệu được bào chế sẵn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thuê người in bao bì nhãn mác, đóng gói các sản phẩm, tổ chức quảng cáo bán hàng qua mạng xã hội.
Trung bình, mỗi ngày các đối tượng bán từ 20 đến 30 đơn hàng, thu về khoảng hơn 200 triệu đồng.
Kết quả giám định các loại sản phẩm nói trên đều là hàng giả với tổng giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đề nghị các bị hại có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Liên hệ với điều tra viên trực tiếp thụ lý vụ án qua số điện thoại 0904 388 6923 để được giải quyết.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay.
Thường trực Ban Bí thư đã có điện về tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Gửi Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng.
Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp Trung ương.
Nội dung điện Thường trực Ban Bí thư yêu cầu như sau.
Toàn bộ hệ thống chính trị tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng tiếp tục quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt có hiệu quả chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và hướng dẫn của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch trong tình hình mới. 2.
Bí thư các tỉnh ủy, thành ủy, người đứng đầu cấp ủy tập trung chỉ đạo sát sao.
Phát huy vai trò của các cấp ủy, chính quyền, huy động cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân, triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch theo phương châm bốn tại chỗ.
Tiếp tục chỉ đạo kịp thời các địa phương xây dựng kịch bản, giải pháp cụ thể phòng chống dịch.
Như phòng ngừa, xét nghiệm, điều trị phù hợp với diễn biến mới của dịch bệnh.
Tập trung đẩy mạnh tiến độ nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất, mua và tiêm vaccine. 4.
Tuyên truyền, vận động, nâng cao nhận thức, trách nhiệm và kỹ năng phòng chống dịch.
Cho đoàn viên, hội viên và nhân dân, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn.
Lực lượng vũ trang ngoài việc tham gia phòng chống dịch hiệu quả, chủ động phối hợp với các cơ quan.
Địa phương có các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Kiên quyết xử lý các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh, xuyên tạc, kích động, chống phá.
Các cơ quan thông tấn báo chí làm tốt công tác thông tin, tuyên truyền, định hướng dư luận xã hội.
Góp phần củng cố niềm tin, xây dựng quyết tâm, tạo sự thống nhất cao trong công tác phòng chống dịch, tránh tâm lý chủ quan khi đã áp.
Các giải pháp phòng chống dịch, nhất là sau khi tiêm vaccine, tránh khai thác đưa tin một chiều.
Thiếu kiểm chứng, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Ngày 20 tháng 7, một số phương tiện truyền thông phản ánh thông tin về trường hợp tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín không cần đăng ký, không đúng đối tượng. Ngay sau khi nhận được các thông tin này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Y tế và các cơ quan chức năng rà soát.
Kiểm tra và làm rõ, nếu thông tin chính xác phải chấn chỉnh, xử lý theo quy định và rút kinh nghiệm ngay.
Dứt khoát không để tái diễn. Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương thực hiện nghiêm.
Yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng, bình đẳng, công khai, minh bạch.
Linh hoạt và hiệu quả, đặc biệt là chú trọng chỉ đạo và thực hiện chiến dịch tiêm vaccine.
Bảo đảm đúng đối tượng, kịp thời, an toàn, hiệu quả, mọi người đều bình đẳng, công bằng.
Trong tiếp cận vaccine, ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ, chấn chỉnh ngay.
Và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Thưa quý vị, vào trưa nay, Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết, thành phố ghi nhận 14 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 9 trường hợp phát hiện tại cộng đồng, 5 trường hợp tại khu cách ly.
Tại Khánh Hòa, tỉnh này đã ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 12 ca phát hiện.
Trong cộng đồng, 5 trường hợp đã tử vong do covid mười chín. Sau khi phát hiện 3 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 tại xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, chính quyền và cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình.
Đã tạm thời phong tỏa một bản làng thuộc xã biên giới này từ giờ ngày 21 tháng 7 với 200 hộ.
Với 770 nhân khẩu là người đồng bào dân tộc thiểu số đang sinh sống.
Trong khi đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động chuẩn bị cơ sở điều trị.
Bệnh nhân COVID-19, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Lắk đã thành lập bệnh viện dã chiến quy mô 3.000 giường bệnh.
Tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chiều nay thông báo.
Từ ngày 17 cho đến ngày 20 tháng 7 có 36 ca tử vong do covid mười chín, số 335 đến 370.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 32 ca và hầu hết các ca tử vong đều có bệnh lý nền nặng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay ngày 21 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 3 chuyến bay.
Đón hơn 600 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê và bố trí cách ly tại 7.
Khách sạn. Toàn bộ vé máy bay và chi phí lưu trú trong quá trình cách ly đều được miễn phí.
Ba chuyến bay được bố trí lần lượt vào 10 giờ, 14 giờ và 18 giờ đưa 609 công dân của thành phố Đà Nẵng.
Đang sinh sống, học tập, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Người dân phải xét nghiệm có kết quả âm tính với SARS CoV-2 trong vòng 24 giờ trước thời điểm lên máy bay.
Thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ miễn phí vé máy bay và chi phí lưu trú khách sạn trong quá trình cách ly.
Người dân chỉ đóng tiền ăn theo quy định cách ly tập trung là 80.000 đồng một người một ngày.
Nói chung là trong thành phố Hồ Chí Minh là như riêng vợ chồng em là nói chung là thất nghiệp đã 2 tháng nay thất nghiệp.
Nhưng mà nó tình hình kinh tế là nói chung là nhà trọ là không có tiền đóng luôn.
Nhưng mà giờ là được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hỗ trợ với hội đồng hương hỗ trợ giúp bọn em về quê là bọn em rất vui mừng, xin cảm ơn.
Rất là vui và rất là biết ơn, cảm ơn lãnh đạo ban lãnh đạo hội đồng hương ở Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện hết sức cho bà con ở Hồ Chí Minh được về lại quê hương của mình ạ.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng và Hội đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Và xây dựng phương án đón công dân một cách an toàn và hiệu quả, tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh tại địa phương.
Các quận huyện không chỉ như Hòa Vang mà các quận huyện đều có cái liên lạc rất là chặt chẽ với Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để bàn bạc cái giải pháp để làm ra đó để đưa bà con về bảo đảm bảo an toàn.
Hiện bây giờ thì phải nói rằng là cái việc trong thành phố đã bố trí xe đưa đón bà con và cũng đảm bảo cái yêu cầu cách ly.
Ví dụ trên xe thì không quá 20 người thì như vậy là cũng đảm bảo.
Về khách sạn thì cách hướng dẫn bà con vào từng cái phòng này, mỗi phòng là hai người thì như vậy là đảm bảo được cái khoảng cách giữa người này người kia.
Và cái quán triệt nghiêm cái quy định về phòng chống dịch cho bà con và tuân thủ đúng nghiêm ngặt cái yêu cầu phòng chống dịch để đảm bảo.
Rằng là tất cả những cái khu cách ly là chúng ta không có lây nhiễm chéo với nhau.
Và chúng tôi sẽ cố gắng là phân luồng làm sao giải tỏa nhanh nhất cho khách và đảm bảo thuận lợi cho khách.
Thuận lợi cho tất cả những người phục vụ và hơn nữa là đảm bảo cái quan trọng nhất là đảm bảo an toàn tuyệt đối, tránh bị lây lan dịch bệnh.
Trước mắt, 609 công dân từ thành phố Hồ Chí Minh về sẽ được bố trí cách ly tại 7 khách sạn trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, quận Sơn Trà và quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục phối hợp với Hội đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh khảo sát nhu cầu, tiếp nhận đăng ký để hỗ trợ người dân về quê trong những đợt tiếp theo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Quốc Dũng 54 tuổi và Nguyễn Quốc Bảo 32 tuổi về tội giết người và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 7, Nguyễn Quốc Bảo trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, đi từ huyện Xuyên Mộc đến huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Khi đi đến chốt kiểm dịch của xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân thì bị tổ công tác của chốt kiểm dịch ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra vì vi phạm quy định phòng chống dịch, nhưng Bảo không chấp hành mà còn dùng dao đe dọa cán bộ trong chốt kiểm soát.
Sau đó Bảo quay đầu xe chạy về nhà ở ấp Phú Lâm, xã Hòa Hiệp và cùng với cha ruột là Nguyễn Quốc Dũng cố thủ trong nhà.
Khi lực lượng chức năng huy động khoảng 20 người đến vận động Bảo về trụ sở làm việc thì Bảo cùng cha cầm dao dựa chém vào lực lượng công an.
Trong đó Bảo chém gây trọng thương ở cánh tay trái của Thượng úy Hoàng Văn Dương và thương tích cho một số cán bộ công an xã Hòa Hiệp. Thưa quý vị và các bạn, từ ngày hôm nay người dân có thể làm tất cả các thủ tục đăng ký quản lý xe mà không cần phải đến trụ sở cơ quan công an. Cụ thể, quý vị và các bạn có thể vào website canhsatgiaothong.vn để hoàn thiện hồ sơ, thủ tục, trình tự đăng ký, lệ phí.
Đăng ký xe, đồng thời chủ động đăng ký trước địa điểm, số điện thoại của từng điểm đăng ký xe trên toàn quốc. Đặc biệt là có thể khai báo trực tuyến khi phương tiện bị mất cắp giấy đăng ký xe hoặc biển số.
Truy cập vào website canhsatgiaothong.vn, chọn chuyên mục đăng ký khai báo phương tiện.
Đây là những bước đơn giản để người dân có thể biết được đầy đủ tất cả thông tin và các nội dung liên quan đến đăng ký quản lý phương tiện.
Thông qua cổng thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông, người dân có thể ở nhà hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Trình tự đăng ký, lệ phí đăng ký xe, cũng như địa điểm, số điện thoại của từng điểm đăng ký xe trên toàn quốc.
Đã số hóa toàn bộ các cái quy trình thủ tục, rồi các cái quy trình, cái điều mà nhân dân muốn và cái điều cảnh sát giao thông phải làm trong đăng ký quản lý phương tiện. Nên cái website cảnh sát giao thông là một cái địa chỉ đầy đủ tất cả các thông tin, địa phương hóa tất cả các cái nội dung có liên quan đến đăng ký quản lý phương tiện của người dân, để người dân dễ dàng giao tiếp với cảnh sát giao thông và giao tiếp cụ thể với từng đơn vị cảnh sát giao thông trong đăng ký quản lý phương tiện.
Để tạo ra một cái môi trường điện tử để chúng ta có thể cải cách phục vụ người dân tốt nhất.
Khi cảnh sát giao thông nhận được thông tin thì phản hồi lại người dân thông qua điện thoại, thông qua thư điện tử.
Không chỉ những thông tin cơ bản về phương tiện, chuyên mục cũng có thiết kế các tính năng để người dân chủ động khai báo.
Đối với xe mất cắp, mất giấy đăng ký xe, mất biển số, mất hồ sơ phương tiện, xe hư hỏng không sử dụng được.
Xe hết niên hạn sử dụng, xe đã bán cho người khác nhưng chưa làm thủ tục sang tên, không phải đến các cơ quan đăng ký khai báo như trước đây.
Bên cạnh đó, việc người dân ở nhà để hoàn thiện thủ tục đăng ký, khai báo phương tiện còn giúp giảm tiếp xúc.
Giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh và đặc biệt là thủ tục hành chính rõ ràng đầy đủ.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước của lực lượng cảnh sát giao thông về phương tiện giao thông trong tình hình mới.
Xây dựng chính phủ điện tử, đạt được mục tiêu theo đúng lộ trình số hóa của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong sáng nay ngày 21 tháng 7, Chủ tịch UBND tp Hcm vừa ký văn bản hướng dẫn phối hợp giữa y tế địa phương và gia đình.
Tổ chức cách ly tập trung và cách ly tại nhà cho F, trong đó tùy vào trường hợp sẽ cho phép F cách ly tại nhà.
Cụ thể những F có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm RT-PCR dương tính và không có triệu chứng lâm sàng.
Không kèm bệnh lý nền hoặc nếu có bệnh lý nền đã được điều trị ổn định, không béo phì sẽ được áp dụng hình thức cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Trường hợp dương tính với giá trị CT dưới 30 thì thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS cov 2 mỗi 2 ngày một lần.
Cho đến khi kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính thì cho phép người bệnh tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà.
Đối với các trường hợp F mới phát hiện và không có triệu chứng lâm sàng, các địa phương xem xét cách ly tại nhà nếu kết quả xét nghiệm RT-PCR có giá trị CT trên 30.
Và hội đủ các điều kiện theo quy định của ngành y tế.
Khi người bệnh đủ điều kiện xuất viện theo quy định của Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các địa phương ban hành quyết định kết thúc thời gian cách ly tập trung theo quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, kể từ chiều nay ngày 21 tháng 7, 10 điểm tiêm chủng thí điểm của chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tổ chức cho người dân đến tiêm.
Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên của đợt tiêm chủng thứ 5 vaccine COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi đang đứng trước Viện Y Dược học Dân tộc, nơi đây sẽ có một bàn tiêm với 40 lượt tiêm để đảm bảo giãn cách.
Là người đầu tiên được tiêm chủng trong đợt tiêm lần thứ năm, em Nguyễn Vũ Quỳnh Anh ở Phú Nhuận đã được gia đình đăng ký tiêm chủng từ tuần trước.
Và được nhắn tin hẹn lịch tiêm chủng theo ngày giờ để đảm bảo giãn cách.
Trước khi tiêm, Quỳnh Anh được nhân viên y tế kiểm tra sức khỏe, tư vấn, giải thích có thể phản ứng từ vaccine. Sau khi tiêm vaccine tôi thấy rất là an tâm, tại vì bây giờ số ca bệnh đang tăng rất là nhanh và mình không biết khi nào mà mình có dính nguy cơ mắc bệnh, nên là cái.
Được tiêm này làm tôi cảm thấy rất là an tâm cho sức khỏe của bản thân và gia đình. Tôi thấy lần này là cái phường đã bố trí rất là hợp lý cho giãn cách 2 mét một người và cái số lượng người đi tiêm ít như vậy thì sẽ giảm cái nguy cơ lây chéo hơn so với lần trước.
Trong đợt này, đối tượng tiêm chủng là người cao tuổi, người có bệnh nền, người thuộc hộ nghèo, cận nghèo.
Người yếu thế, người làm việc trong cơ sở y tế, ngành y tế, người tham gia phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm cả ba loại vaccine AstraZeneca, Moderna và Pfizer trong đợt năm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại